Ngày 7 tháng 4, trên quốc lộ 1A qua xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc, Thừa Thiên Huế.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt giữ xe ô tô tải.
Vận chuyển gần 2,5 tấn nội tạng động vật không rõ nguồn gốc đã bốc mùi hôi thối.
Thời điểm trên, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện xe tải.
Mang biển số 43C 10825 do tài xế Lê Anh Tuấn sinh năm 1985.
Trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, điều khiển theo hướng Nam Bắc.
Qua kiểm tra, cảnh sát giao thông công an tỉnh cùng cơ quan chức năng đã phát hiện trên xe tải.
chở 37 thùng xốp, mỗi thùng nặng 65 kg, chứa nội tạng động vật đã bốc mùi hôi thối.
Tài xế Tuấn khai nhận chở thuê lô hàng trên từ Đà Nẵng ra Quảng Trị để tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng và lái xe không xuất trình giấy tờ làm rõ nguồn gốc liên quan.
Đến lô hàng nói trên. Sau khi lập biên bản vi phạm, lực lượng quản lý thị trường và thú y tỉnh.
Đã tịch thu số nội tạng bẩn nói trên để đem đi tiêu hủy theo quy định.